Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các phó thủ tướng đã có cuộc làm việc với một số bộ ngành, địa phương liên quan.
Để bàn về các giải pháp tháo gỡ khó khăn vướng mắc, thúc đẩy sản xuất kinh doanh, bảo đảm mục tiêu tăng trưởng của năm bứt phá 2020.
Phát biểu tại đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, sau cuộc làm việc hôm nay sẽ giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì.
Phối hợp văn phòng chính phủ và các cơ quan liên quan soạn thảo sớm chỉ thị để có thể ban hành ngay trong tuần này.
Thủ tướng nhấn mạnh, trước hết cần tập trung tháo gỡ vướng mắc về thể chế, thứ hai cần khắc phục tồn tại yếu kém trong khâu phối hợp giữa các bộ ngành địa phương.
Thủ tướng cũng đề nghị mở một số hội nghị về các vùng kinh tế trọng điểm để tháo gỡ khó khăn vướng mắc, đồng thời yêu cầu tập trung giải ngân 100% vốn đầu tư công.
Các bộ trưởng, chủ tịch Ủy ban nhân dân các địa phương chỉ đạo trực tiếp đến từng dự án giải ngân chậm để tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Bảo đảm tăng trưởng tín dụng cần thiết, phục vụ hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đối với nông nghiệp, cần tập trung dập dịch tả lợn châu Phi, giải quyết thị trường xuất khẩu cho sản phẩm gạo, thực phẩm, trái cây, thủy sản.
Đặc biệt, chú trọng vấn đề cá tra, phấn đấu xuất khẩu nông sản tối thiểu bằng mức chính phủ đã giao là 43 tỷ đô la Mỹ.
Về công nghiệp, xây dựng, tài nguyên, môi trường. Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp thúc đẩy ngay các dự án công nghiệp.
Cả khởi công mới và đẩy nhanh tiến độ dự án hiện có, các bộ ngành cơ quan tiếp tục cắt giảm gánh nặng chi phí sản xuất cho doanh nghiệp.
Cải cách thủ tục hành chính một cách thực chất hơn nữa.
Thủ tướng đồng thời nhấn mạnh vai trò của truyền thông thông tin, một mũi quan trọng để tạo niềm tin cho nhân dân.
Không để thông tin xấu, độc ảnh hưởng đến sự phát triển của đất nước, của doanh nghiệp.
Thủ tướng kỳ vọng các giải pháp trên được triển khai hiệu quả, đồng bộ, kịp thời.
Cả phía cầu và phía cung thì có thể đạt mức tăng trưởng GDP hơn.